Miền quê này thu hút tôi bởi màu xanh ngút ngàn của ngô khoai sắn.
Một bức tranh đồng quê yên bình với những người dân bình dị, hăng say lao động.
Sáu sú á.
Chú chào cháu.
Chú ơi, chú đang hái lá gì đấy ạ?
Lá này là lá gai này, chú hái lá này về để làm bánh gai đấy.
Mùa nắng này thì người ta cứ khoảng 6 giờ là đi hái.
Thì khoảng 8 9 giờ là người ta về, không có nắng lắm, hái tránh nắng mà.
Chú ơi, thế cái cây gai này thì mình sẽ bắt đầu trồng từ khi nào chú?
Thế này thì mình cứ trồng khoảng 3 năm thì là mình thay gốc một lần.
Nhưng mà cứ khoảng 45 đến 50 ngày thì mình lại thu hoạch một lần lá đấy.
Sau khi mình hái xong về thì mình sẽ tiếp tục làm công đoạn gì nữa chú?
Cái này mình hái xong rồi về là mình phơi qua đây mình lại ủ lại.
Đấy, mình ủ lại rồi sau mình mới đem mình nhặt cái xơ của nó đi, mình bỏ vào luộc.
Luộc thì mình rửa sạch đi rồi bỏ vào máy.
Ép để dây ra lấy cái bột của nó để trộn vào cái bột nếp để làm bánh gai.
Bánh gai, một món ăn mà có lẽ rất nhiều người đã từng thưởng thức rồi.
Thế nhưng mà có lẽ cũng ít người biết rằng đây chính là lá gai.
Là nguyên liệu để mà làm ra món bánh gai đấy ạ.
Và ngày hôm nay thì mời quý vị và các bạn hãy cùng với tôi.
Tìm hiểu về quy trình để làm ra một chiếc bánh gai thơm ngon của Thọ Xuân nhé.
Người dân làng Tứ Trụ thường trồng cây lá gai ở bãi bồi ven sông Chu.
Có lẽ bởi phù sa ở đây màu mỡ.
Mà cây nào cũng tươi tốt.
Lá to bản và xanh mờn mờn.
Lá sau khi hái về sẽ được phơi khô.
Trên khoảng sân rộng của nhà văn hóa thôn.
Những đợt lá được phơi ở các thời gian khác nhau.
Cho ra những màu sắc khác nhau.
Làm cho bức tranh làng quê tứ trụ trở nên sinh động hơn.
thưa quý vị bây giờ cái lá gai này
thì nó sẽ được vơi khô
Thì mình sẽ phơi trong vòng bao lâu thì được hả chú?
Cái này thì phơi qua một nắng thôi rồi lại mang về ủ mà.
Thế ủ xong thì là đã dùng được luôn chưa ạ?
Chưa, ủ xong khoảng 1-2 đêm rồi lại mang ra phơi tiếp.
Ủ rồi sau đến lúc nào mình dùng thì mình mang cho mình luộc thì mới dùng được.
Để chiếc bánh hấp dẫn hơn, ngon miệng hơn.
Thì phải chuẩn bị thật kỹ nhân bánh.
Nhân bánh được làm từ đậu xanh, dầu chuối, đường, dừa.
Gạo nếp ngầm nước.

Xay lấy bột thật mịn rồi trộn với lá gai đã giã nhuyễn.
Cùng một ít mật mía tạo thành một thứ bột dẻo có màu đen.
Đem ủ một đêm.
Chế biến xong nguyên liệu là đến khâu gói bánh.
Nếu công đoạn chế biến nguyên liệu quyết định sự thơm ngon của bánh.
Thì công đoạn gói bánh quyết định thẩm mỹ của chiếc bánh.
Dù là công đoạn nào cũng được người dân tứ trụ thực hiện cẩn thận.
Cái lá để dùng để gói bánh này chú thì sẽ là lá gì ạ?
Cái lá mình để dùng để gói bánh thì đây, cái lá này là lá chuối tiêu đây.
Cái lá này là nó khô tự nhiên ở nơi cây rồi.
Chứ không phải là cái lá mà mình hái tươi về để mình phơi giống lá nem đâu.
Tại sao lại phải dùng đúng cái lá chuối mà khô tự nhiên ở trên cây hả chú?
Nó có tác dụng như thế nào ạ?
Nếu mà dùng cái lá mà mình phơi khô á, thì kiểu chi nó lúc khô đi.
Sao nó vẫn ra màu xanh chứ không ra màu đỏ được.
Cái lá mình gói bánh chưng hay lá mình ăn nem.
Thì không bao giờ mà nó ra màu màu đỏ thế này được.
Mà cái không hút nước.
Cái lá này là để cho gói vào cái bánh này để nó còn ngấm nước.
Nên là cái bánh gai mình khô thì để được lâu.
Nếu mà không ngấm nước giống bánh chưng ấy thì từ sáng đến chiều là đã có mùi rồi.
Bánh gói xong sẽ được mang đi hấp.
Thời gian để hấp chín bánh.
Phụ thuộc vào số lượng.
Bánh đồ trong chõ to hay nhỏ.
Ít hay nhiều.
Nhiệt độ cao hay thấp.
Nhưng thường vào khoảng 1 tiếng rưỡi.
Ngay khi còn nóng.
Sẽ được vuốt lại cho nhẵn và ngay ngắn.
Sau đó được gói thành từng gói năm chiếc một.
Vậy là trải qua rất nhiều công đoạn.
Thì giờ đây tôi đã làm ra được chiếc bánh gai thành phẩm như thế này.
Và với tôi thì đây là một trải nghiệm hết sức là thú vị.
Khi về với huyện Thọ Xuân của tỉnh Thanh Hóa.
Còn quý vị và các bạn thì sao ạ?
Tôi nghĩ rằng nếu có dịp về với Thọ Xuân.
Thì quý vị các bạn hãy nhớ ghé thăm làng nghề bánh gai tứ trụ truyền thống ở đây.
để trực tiếp trải nghiệm làm bánh gai tại đây nhé.
Về làng tứ trụ.
Không chỉ được trải nghiệm và thưởng thức hương.
Vị thơm ngon của món bánh gai.
Mà tôi còn cảm nhận được sự bình yên của làng quê.
Tận hưởng dòng nước trong xanh, mát lạnh của con sông Chu chảy qua.
Dòng sông không chỉ bồi đắp phù sa cho những cánh đồng.
Mà đã gắn bó bao đời nay với người dân quê.
Trở thành mảng ký ức không thể nào tách rời.
Nếu người dân tứ trụ tự hào góp vào ẩm thực xứ Thanh món bánh gai quê mình.
Thì người dân Hoàng Hà ở huyện Hoàng Hóa.
Lại tự hào với món bánh cuốn dẻo dai, mềm mịn.
Gạo để làm bánh nhất định phải là gạo tẻ 13 trên 2.
Gạo được ngâm sạch, sau đó xay thật nhuyễn.
Công đoạn xay gạo quyết định độ dai và mịn của bánh.
Bột xay xong sẽ được mang đi tráng.
Công đoạn tráng bánh đòi hỏi người thợ phải thật nhanh tay.
Để dàn bột thật mỏng và đều.
Bánh cuốn Hoàng Hà không có nhân.
Khi ăn, rắc thêm chút hành khô được phi thơm.
Và chấm với nước mắm nguyên chất.
Bánh cuốn khi ăn sẽ thấy rất dẻo và dai.
Tuy nhiên, đó là độ dẻo dai của gạo được xay nhuyễn.
Đây cũng chính là điều làm nên hương vị khác biệt.
Cho bánh cuốn Hoàng Hà so với bánh cuốn nơi khác.
Dọc theo những con đường làng, những bờ ao là những hàng dừa thẳng tắp, xanh tươi chủ phú.
Tạo nên khung cảnh bình yên cho làng quê.
Để rồi ngay khi đặt chân đến, tôi đã siêu lòng vì vẻ đẹp thanh bình ấy.
Bây giờ chị sẽ mời Dung thưởng thức món đặc sản nước dừa.
Tại vùng quê Hoằng Lộc, Hoằng Hóa của xứ Thanh.
Để cảm nhận được cái hương vị khác lạ của nước dừa nơi đây.
Mới chỉ cầm trái dừa lên và đưa lên mũi ngửi thấy rất là thơm rồi chị ạ.
Và bây giờ em sẽ uống thử để xem là dừa Hoằng Hóa có cái gì khác biệt so với dừa nơi khác ạ.
Em thấy nước dừa rất là ngọt, nhưng mà không phải cái vị ngọt khé của đường đâu.
Mà ngọt là thanh thanh mát mát rất là tự nhiên chị ạ.
Điều gì làm cho dừa Hồng Hóa có cái hương vị đặc trưng như vậy hả chị?
Bởi vì dừa Hoàng Lộc là chúng ta có một cái khác biệt.
Là được thừa hưởng từ cái mạch nước của cái sông Mã.
Và đặc biệt là cái phù sa.
Của sông Mã nó bồi đắp.